Tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã có buổi tiếp đoàn đại biểu cựu chiến binh, thương bệnh binh tiêu biểu toàn quốc nhân dịp đoàn về thủ đô Hà Nội tham dự hành trình ba quốc gia Việt Nam, Lào, Thái Lan và kỷ niệm 72 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam 22 tháng 12, 27 năm ngày truyền thống Hội Cựu chiến binh Việt Nam mùng 6 tháng 12.
Tại buổi tiếp, Hội Cựu chiến binh đã báo cáo với Phó Chủ tịch những hoạt động của hội trong những năm qua, đã phối hợp với một số cơ quan, ban ngành trao tặng 2 căn nhà tình nghĩa, hàng trăm phần quà, sổ tiết kiệm cho các cựu thanh niên xung phong huyện Can Lộc và nhân dân bị ảnh hưởng bị bão lũ của hai huyện Hương Khê và Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, với tổng giá trị trên 300 triệu đồng.
Thông qua Hội Việt Kiều tại Thái Lan, hội đã trao tặng 120 phần quà, suất học bổng trị giá 60 triệu đồng cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn tại Thái Lan.
Thay mặt Đảng, Nhà nước và Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu gửi tới các mẹ Việt Nam anh hùng, gia đình liệt sĩ có công với đất nước, các thương bệnh binh, cựu chiến binh trên toàn quốc lời thăm hỏi ân cần và biết ơn sâu sắc.
Phó Chủ tịch cũng bày tỏ sự tin tưởng Hội Cựu chiến binh sẽ tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp của anh bộ đội Cụ Hồ.
Xứng đáng với 8 chữ vàng: trung thành, đoàn kết, gương mẫu, đổi mới.